Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Đời sống nghệ thuật của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhạc sĩ Trần Hoàn dù ở cương vị nào, nhạc sĩ sáng tác hay nhà quản lý văn hóa nghệ thuật, ông đều để lại những ấn tượng đặc biệt trong lòng bạn bè, đồng nghiệp cũng như khán thính giả cả nước. Trong gia tài các tác phẩm ông để lại, ca khúc Lời ru trên nương sáng tác vào năm 1900.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Khích động viên các nghệ sĩ trẻ có những đóng góp cho sự nghiệp sân khấu cải lương Việt Nam trong tương lai.
Sau lễ khai mạc, lần lượt các buổi diễn thi của các đoàn được truyền hình trực tiếp trên sóng của Đài Truyền hình Cà Mau và trên fanpage Cục Nghệ thuật Biểu diễn.
Mới đây, Văn phòng UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức lễ trao giải và triển lãm cuộc thi ảnh Việt Nam năm 2020 với chủ đề.
Lan tỏa sự quan tâm, chia sẻ tầm nhìn về đa dạng văn hóa.
Sau hơn 3 tháng phát động với hàng trăm tác phẩm gửi về, ban tổ chức đã lựa chọn để trao 3 giải nhất cho các tác phẩm Bạn nghề, tác giả Đinh Công Tâm, Bức họa ven biển của Ngô Thị Thu Ba, Du lịch sinh thái rừng dừa ngập mặn 7 mẫu, tác giả Phan Vũ Trọng.
Cuộc thi được tổ chức với mong muốn đưa vẻ đẹp của di sản văn hóa và sáng tạo văn hóa Việt Nam tới cộng đồng.
Không gian và thời gian, ranh giới về sắc tộc và văn hóa đều bị xóa nhòa, chỉ còn lại một điều duy nhất, đó là tình người.
Với sự kết hợp giữa cổ điển và hiện đại, Những Người khốn khổ được thể hiện một cách độc đáo, mới lạ trên sân khấu Việt.
Nhân dịp kỷ niệm tròn 70 năm thành lập quan hệ ngoại giao giữa Cộng hòa Séc và Việt Nam.
Đại sứ quán Cộng hòa Séc tại Việt Nam cùng nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam cho ra mắt bộ tiểu thuyết vĩ đại.
Vận mệnh người lính tốt Svek trong đại chiến thế giới của đại văn hào Séc Jaroslav Hasek.
Được in cùng toàn bộ phần minh họa gốc của họa sĩ Joseph Lada.
Vận mệnh người lính Tốt Svek trong đại chiến thế giới kể về một anh chàng làm nghề bán chó tên là Svek ở Praha.
Hay chuyện, tốt tính nhưng nhiều lúc lại đần độn như thể có chủ ý.
Svek nhiệt tình tham gia vào cuộc chiến để phụng sự hoàng đế Áo Hung.
Cuốn tiểu thuyết Theo chân Svek.
Trong những tình huống dở khóc dở cười, phần lớn do chính Shrek gây nên.
Đây là lần đầu tiên bộ tiểu thuyết đồ sộ Vận mệnh người lính Tosvek trong đại chiến thế giới đến trọn bộ với bạn đọc Việt Nam.
Nhà xuất bản Phụ Nữ chọn dịch tác phẩm Vận mệnh người lính tốt trong đại chiến thế giới.
Vì đây là một tác phẩm văn học kinh điển của Cộng hòa Séc.
Và tác giả của tác phẩm là nhà văn Jaroslav Hašek, là một trong ba.
Nhà văn lớn của Séc. Ông chính là một trong những người mà có cái tác phẩm được cả thế giới thừa nhận.
Bởi vì tác phẩm của ông đã được dịch ra trên 60 thứ tiếng trên thế giới.
Và chính ông đã làm nên cái gương mặt đặc biệt của văn học Séc, văn học hiện đại Séc đầu thế kỷ 20.
Trong tác phẩm này, ngôn ngữ mà Jaroslav Hasek sử dụng là tiếng Séc bình dân từ ngoài đường phố.
Nhưng dưới ngòi bút sắc xảo của ông, nó là thứ tiếng Séc rất dí dỏm, đậm sắc dân tộc.
Lời kể trong chuyện là lời kể tự nhiên, không gượng ép, không cố gây cười.
Và cái hài hước chỉ là công cụ để châm biếm, đả kích những điều xấu xa trong xã hội.
Và đặc biệt chống lại cuộc đại chiến tàn khốc.
Hai cái sắc thái nó rất là trái ngược nhau.
Một bên là mô tả chiến tranh và những người ra trận thì nó phải là bi thương.
Nó phải là nước mắt, nó phải là ủy mị.
Nhưng đây không, đây là hài hước.
Nó rất là lạ và nó rất là hay và nó rất là đời.
Và phải nói là một cái giọng văn rất là nhẹ nhàng, giọng văn nó rất là bình dị.
Nó rất là dễ hiểu đối với tất cả mọi người nhưng mà nó cũng rất là sâu xa.
Cuốn tiểu thuyết này được dịch trực tiếp từ tiếng Séc đầy đủ.
Và là bản dịch công phu nhất từ trước tới nay.
Tác phẩm được thực hiện bởi dịch giả Bình.
Slavica góp phần hoàn thiện cái nhìn của độc giả Việt Nam.
Về một nền văn học lâu đời với nhiều dấu ấn rực rỡ của Cộng hòa Séc.
Hơn nửa thế kỷ hình thành và phát triển, văn hóa luôn là một trụ cột quan trọng.
Giúp ASEAN gắn bó trong một mái nhà chung đa văn hóa, đa dân tộc.
Cùng hướng về một tầm nhìn, một bản sắc.
Năm 2020, Việt Nam trong vai trò chủ tịch ASEAN đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa.
Thể hiện tinh thần chủ động dùng văn hóa để gắn kết các quốc gia.
Thành một cộng đồng thống nhất, đa dạng và bản sắc.
Đây là hình ảnh trong buổi lễ khai mạc triển lãm trang phục truyền thống các nước ASEAN hai nghìn.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Triển lãm trưng bày các bộ trang phục truyền thống của 10 quốc gia thành viên ASEAN.
Triển lãm trang phục ASEAN là một trong những điểm nhấn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để giới thiệu đến nhân dân Việt Nam tất cả những cái gì.
Đẹp nhất về trang phục của các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Trong cái triển lãm này thì có rất là nhiều các cái trang phục của các nước.
Mà tôi cho rằng là nó rất là đặc sắc và được sự phối hợp của các đại sứ quán.
Các nước ASEAN tại Hà Nội thì chúng ta cũng đã tổ chức được một cái triển lãm.
Và tôi có thể nói rằng là rất là thành công.
Tôi hy vọng là qua những cái sự kiện văn hóa này thì cái việc mà giới thiệu.
Những hình ảnh đất nước con người của chúng ta cũng như của ASEAN.
Được đến với đông đảo cộng đồng quần chúng.
Các quốc gia Đông Nam Á vốn nổi tiếng với nền văn hóa đặc sắc và phong phú.
Sự đa dạng văn hóa đó được phản ánh rõ nét trong những bộ trang phục truyền thống của mỗi quốc gia.
Những bộ trang phục truyền thống luôn mang nét đẹp văn hóa đặc sắc riêng của mỗi nước.
Được lựa chọn sử dụng trong dịp lễ Tết và những ngày quan trọng của đất nước tại các quốc gia Đông Nam Á.
Cơ hội rất là tuyệt vời cho tôi để tôi có thêm những cái trải nghiệm cho cái công việc sắp tới của mình.
Để có thể giúp cho các nhà thiết kế có những góc nhìn về thời trang, làm sao để mà vừa đưa được những cái nét văn hóa vào trong thiết kế, vừa hội nhập với thế giới.
Việt Nam với vai trò là chủ tịch ASEAN năm nay đã thúc đẩy quảng bá rộng rãi, khiến người dân thế giới biết đến, có nhận thức về cộng đồng ASEAN.
Tôi hy vọng Việt Nam và cả người dân ASEAN sẽ có nhiều những hoạt động.
Về lĩnh vực văn hóa hơn để thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau nhiều hơn giữa các quốc gia.
Cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền văn hóa năm Chủ tịch ASEAN 2020 cũng là một hoạt động nhận được sự quan tâm lớn.
Cuộc thi được phát động từ tháng 1 năm 2020 nhằm nâng cao nhận thức của nhân dân về ASEAN và năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Chúng ta không phân biệt giàu nghèo, không phân biệt lớn nhỏ.
Mỗi nước đều có một cái bản sắc văn hóa riêng và cái văn hóa là cái sợi dây kết nối mà mạnh mẽ rồi là bền bỉ nhất của các cái quốc gia lại với nhau.
Triển lãm này cũng là một trong những cái tuyên truyền để quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam đến bạn bè trong khối ASEAN nói riêng và trên thế giới nói chung.
Việt Nam là một đất nước đã có giàu truyền thống văn hóa từ hàng ngàn đời nay. Con người Việt Nam hòa thuận, thân thiện, mến khách.
Sau thời gian ngắn phát động, cuộc thi đã nhận được hàng trăm tác phẩm.
Bám sát chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, cũng như nêu bật hình ảnh đất nước Việt Nam thanh bình, ổn định, an toàn, thân thiện.
Các thành tựu kinh tế xã hội của Việt Nam trong quá trình thực hiện chính sách đối ngoại rộng mở, hội nhập quốc tế sâu rộng và toàn diện.
Ban giám khảo đã chọn trao 3 giải nhì, 3 giải ba, 9 giải khuyến khích và một giải phong trào cho các tác giả tham gia.
Là một họa sĩ rất là hứng thú trong cái sáng tác tranh cổ động về ASEAN.
Bây giờ nó khó cái là trong họa sĩ đồ họa và tranh cổ động thì phải tìm được cái tứ này, cái ý này thì mới ra được cái tranh cổ động.
Tôi tham gia 5 tác phẩm thì 4 tác phẩm được giải. Đấy là một cái thành công lớn mà tôi rất là mừng, phấn khởi.
Nhận được cái giải và nó đáp lại cái công lao động của mình.
Ngoài ra trong năm nay, Việt Nam cũng đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa đáng chú ý khác như tuần phim ASEAN.
Triển lãm tranh đồ họa các nước ASEAN hay triển lãm quốc hoa các nước ASEAN.
Các hoạt động này đóng góp cho việc.

Thì văn hóa là một trong ba trụ cột để làm nên cộng đồng ASEAN.
Bao gồm có cộng đồng về an ninh chính trị, cộng đồng về kinh tế và cộng đồng văn hóa xã hội.
Thì văn hóa chính là một cái trụ cột gắn kết giữa người dân ASEAN với nhau.
Trở thành một cái cộng đồng chung.

bàn sát cùng vận mệnh
Năm gia nhập tổ chức ASEAN, đặc biệt là năm hai nghìn.
Khi giữ cương vị chủ tịch ASEAN, Việt Nam luôn thể hiện tinh thần chủ động.
Tham gia tích cực vào các hoạt động văn hóa, qua đó nâng cao vị thế.
Giới thiệu và quảng bá có hiệu quả hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Nhạc sĩ Trần Hoàn sáng tác rất nhiều bài hay.
Trong có cái đó có cái bài là mình rất thích là bài Giữa Mạc Tư Khoa.
Nghe câu hò Nghệ Tĩnh.
Bài này nó cũng gắn với kỷ niệm của tôi.
Tôi thấy là các cái bài của ông là mang đậm tính màu sắc quê hương và tình yêu gia đình, tình yêu lứa đôi.
Mình rất thích những cái bài về tình yêu lứa đôi.
đặc biệt là cái bài của ông là mang đậm màu sắc quê hương và tình yêu gia đình tình yêu lứa đôi

tôi cũng thích rất nhiều bài của nhà sĩ trần hoàn
Nhưng một trong những bài mà tôi cảm thấy là mình thích nhất đó là bài Một mùa xuân nho nhỏ.
Một trong những bài hát mà chúng tôi yêu thích.
Và chúng tôi đã từng biểu diễn trên sân khấu của trường vào năm 76 là ca khúc Lời ru trên nương.
khi hát bài này lúc đó chúng tôi còn rất trẻ chưa ai là mẹ

Nhưng mà cái tiếng ru trong cái bài hát của nhạc sĩ Trần Hoàn.
Nó cứ ăn sâu vào máu thịt và trong khi hát là mình cứ phiêu theo bài hát.
Mẹ thương A Cay, mẹ thương bộ đội.
Con mơ cho mẹ hạt lúa.
Lên bông, mai sau khôn lớn vững chảy lún dân. 75.
Tuổi đời, với gần 50 năm theo nghiệp sáng tác âm nhạc.
Gia tài các tác phẩm đồ sộ với hàng trăm ca khúc.
Đa dạng về đề tài, phong phú về nội dung và cách thể hiện.
Đã đủ để khán thính giả yêu nhạc của nhiều thế hệ nhớ đến ông.
Đặc biệt là cụ biết sử dụng dân ca, đưa dân ca vào trong các cái ca khúc của mình. Cụ viết nhiều như thế nhưng không phải là giống bài nào.
Nó có những cái nét riêng của nó. Tôi nét riêng, lời cũng khác mà rồi âm nhạc cũng khác.
Nhạc sĩ Trần Hoàn là một tượng đài trong trái tim của rất là nhiều người.
Và đặc biệt là trong đấy là Tố Nga là một người rất là ngưỡng mộ.
Và luôn luôn xem ông là một người thầy lớn ở trong cuộc đời.
Nhạc sĩ Trần Hoàn là một nhạc sĩ rất là tâm hồn và một nhà lãnh đạo rất là tuyệt vời.
Vì cái quãng thời gian mà nhạc sĩ Trần Hoàn làm lãnh đạo.
Thì ông vẫn cho ra rất là nhiều tác phẩm.
Và cái phương cách của ông lãnh đạo ở Bộ Văn hóa thì cũng đã gây rất là nhiều cái tình cảm cho rất là nhiều nghệ sĩ.
Và thật sự đấy là một cái tượng đài rất là lớn trong trái tim của Tố Nga.
Trần Hoàn sinh năm 1928, quê ở Hải Lăng, Quảng Trị.
Từ thuở nhỏ, ông đã có tư chất âm nhạc, luôn mầy mò tìm hiểu và học rất nhanh các loại nhạc cụ.
Sau cách mạng tháng 8, ông bắt đầu sáng tác ca khúc.
Chính nhờ sự kiện này, cậu học sinh Nguyễn Tăng Hích, tên khai sinh của Trần Hoàn, đã chọn cho mình một bút danh đặc biệt, Trần Hoàn.
Bố của Nguyễn Tăng Hích thì là một người rất là đam mê âm nhạc.
Ông lại rất giỏi về các cái ca Huế, hát bội và các cái.
cho nên chính cái có người cha như thế cho nên đã ảnh hưởng đến âm nhạc
Cái có người cha như thế cho nên đã ảnh hưởng đến âm nhạc.
Làm cho ông Trần Hoàn thích cái âm nhạc ngay từ lúc 9-10 tuổi là ông đã mê âm nhạc lắm rồi.
Và sau này ông cũng sáng tác rất sớm.
Tên thật Nguyễn Tăng Hích tại sao lại có tên Trần Hoàn?
Cái bút danh này là ông lấy từ một cái câu hát trong cái bài Thiên Thai sáng tác năm 1941 của Văn Cao.
Thì trong bài nó một câu như thế này, phòng thơ của Hoàng Thoại nó có một câu là.
Đào Nguyên trước, Lưu Nguyễn quên Trần Hoàn.
Thì Trần Hoàn lấy cái tên Trần Hoàn từ cái bài thơ đó.
Nổi tiếng từ ca khúc Sơn Nữ Ca thời tiền chiến cho tới khi trở thành nhạc sĩ cách mạng với những bài hát.
Lời ru trên nương, giữa Mạc Tư Khoa nghe câu hò Nghệ Tĩnh.
Lời Bác dặn trước lúc đi xa hay những chùm bài về mùa xuân nổi tiếng.
Mùa xuân nho nhỏ, Tình ca mùa xuân, Em nghĩ gì khi mùa xuân đến, Khúc hát người Hà Nội.
Mỗi tác phẩm ra đời đều được chất lọc qua tâm hồn nhạc sĩ tài năng.
Thành những giai âm với vẻ đẹp sâu sắc, nặng tình mà thấm thía.
Khiến người nghe vững lòng hơn trong cuộc sống.
Nhưng mà cụ chỉ duyên ca khúc thôi. Nhưng mà cái ca khúc của họ, của cụ đã đi vào lòng người.
Và nó có rất nhiều giai đoạn, ví dụ giai đoạn 45 50 của hoạt động ở khu 4 chẳng hạn.
Thế đến giai đoạn 51 65 là giai đoạn của hoạt động khu 3.
Thì cụ đã viết được những bài cũng rất nổi tiếng.
Nhưng lời người ra đi hay là kể chuyện người chiến sĩ cộng sản.
Như là một cái lời tâm tình.
Hay là có một cái tên mà.
Giai đoạn thứ ba là từ 66 đến 74.
Thì là lúc ấy cụ vào chiến trường B.
Kulibe.
Thì cụ có những cái bài hay nhất vẫn là cái bài Lời ru trên nương.
Hay là chiều chiều trên gió cam.
Giải phóng.
Một số các bài khác Đợi anh về chẳng hạn.
Còn giai đoạn 75 tức là khi đã.
mười năm đã giải phóng rồi cho đến tám mươi ba
Thì cụ công tác ở Bình Trị Thiên.
Thì đúng là cũng có những cái tác phẩm.
Âm nhạc như Nhớ Nhật Lệ Gửi Huế.
Và đặc biệt một cái bài rất hay đó là Mùa xuân nho nhỏ.
Và cái giai đoạn cuối cùng là cái giai đoạn từ năm 84 đến năm 95 và sau này nữa.
Là cụ về Hà Nội, của Hà Nội.
Thì cái giai đoạn này phải nói là.
Riêng về Hà Nội cụ cũng viết rất nhiều tác phẩm.
Ví dụ về đêm Hồ Gươm này.
Hà Nội nỗi nhớ của tôi này.
Hay khúc tango về Hà Nội này.
Về Bác Hồ này.
Nếu em lên thăm sông Đà.
Tức là đến đâu cũng viết được.
Cái đó là cái rất giỏi đấy chứ.
Suốt cả cuộc đời sáng tác không ngừng nghỉ.
Tâm hồn ông.
Một tâm hồn miền Trung sâu đậm.
Được thật nhiều những buồn vui, sướng khổ từ đời sống.
Rung lên thành lời, thành tiếng.
Giúp ông tạo nên những tác phẩm tặng lại cho đời.
Lời ru trên nương là một trong những tác phẩm như thế.
Gần nửa thế kỷ cho đến tận hôm nay.
Tác phẩm đã trở thành một phần trong những giá trị đẹp đẽ của nghệ thuật.
Và trong tâm tưởng của mỗi người con đất Việt.
Mặt trời của Bóc thì nằm trên núi.
Mặt trời của mẹ con nằm sau lưng.
Tôi cho rằng đấy là một cái câu đẹp vô cùng, kể cả về hình tượng âm nhạc.
Lẫn là cái âm thanh của thơ.
Thơ nó đã tạo cho người ta có thể diễn tả được cả.
Cái tình cảm của người mẹ đối với làng bản.
Đối với nương rẫy.
Đối với quê hương.
Đối với tất cả những cái vật phẩm.
Từng cái bắp ngô.
Từng cái cây lúa.
Từng hạt lúa.
Người ta treo trồng.
Và đối với bộ đội.
Đối với dân làng.
Và đằng sau đó thì chính là đứa con.
Và đứa con có thể nói là một cái niềm hạnh phúc lớn lao nhất của người mẹ.
Mong muốn để mong chăm sóc cho đứa con đó lớn lên trên cái mảnh đất quê hương đó.
Và tiếp nối cái truyền thống của bản làng, của dân tộc.
Để chiến thắng.
Thì tôi cho rằng đó là cái ca khúc.
Lời ru trên nương là một bài hát được nhạc sĩ Trần Hoàn phổ nhạc từ bài thơ Khúc hát ru những em bé lớn trên lưng mẹ của nhà thơ Nguyễn Khoa Điềm.
Khi chuyển thành bài hát, nhạc sĩ Trần Hoàn vẫn lưu giữ tứ chủ đạo của nó qua việc đặt tên cho bài hát là Lời ru trên nương.
Âm chủ của bài thơ.
Được liền mạch từ đầu đến cuối.
Đó là lời ru.
Lời ru của người mẹ tà ôi.
Giai điệu chậm.
Nhưng tha thiết.
Đậm chất dân gian dân tộc Tây Nguyên.
Với điệu thức la trưởng.
Nhạc sĩ đề cao kỹ thuật thanh nhạc khi luyến láy.
Khi mở ra âm vực rộng.
Qua lời ru hiện thực cuộc sống lao động phục vụ kháng chiến.
Và ước mơ giản dị nhưng cao cả được mở ra. Ngủ ngoan a cây ơi, ngủ ngoan a cây ơi, mẹ thương a cây, mẹ thương làng đồi, con mơ cho mẹ hạt bắp lên đều. À, à ơi, lưng núi thì to mà lưng mẹ thì nhỏ, đừng làm.
Sáng tác này rất là tuyệt vời và bất luận ở một cái chương trình nào, một chương trình nghệ thuật nào, ở bất cứ một nội dung nào hay là với một cái không gian biểu diễn nào, nghệ sĩ đều có thể hát được bài này.
Đấy là cái thành công rất là lớn và Tố Nga nghĩ rằng là mỗi lần cái giai điệu, cái lời ca nó cất lên, rồi là nó đan xen với nhiều cái động tác phụ họa nữa thì Tố Nga nghĩ rằng là ở đâu cũng sẽ sống được, và đấy là cái tài rất là lớn của cái thành công rất là lớn của cái bài hát này. Lời ru trên nương là một bản nhạc đẹp trong bản giao hưởng lớn về người mẹ Việt Nam anh hùng. Ca khúc âm nhạc Trần Hoàn đã vươn tới một vẻ đẹp mới lạ của tâm ca. Đó là giai âm của tâm hồn con người đang sống mạnh mẽ. Ra đời vào những năm 70 của thế kỷ trước, 50 năm qua, những giai điệu của ca khúc đó.

Gia tài âm nhạc với hơn 900 ca khúc ông để lại cho đời, hầu hết là những ca khúc tuyệt hay.
Năm sau ngày ông mất, các tác phẩm của ông vẫn còn sống mãi trong lòng công chúng yêu nhạc.
Bởi vẻ đẹp của những thanh âm cất lên từ một trái tim yêu tha thiết quê hương đất nước.
Của một trái tim sống hết mình vì nghệ thuật.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.